Những ngày gần đây, ô nhiễm không khí tiếp tục là vấn đề nổi cộm tại nhiều khu vực đô thị.
Ô nhiễm môi trường không khí chủ yếu là ô nhiễm bụi tại các thành phố, đô thị lớn, các khu công nghiệp.
Đặc biệt, tình trạng ô nhiễm bụi mịn tại một số đô thị lớn như Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh vẫn xảy ra thường xuyên.
Điều này khiến nhiều người dân ở các khu đô thị lớn không có cơ hội được hít thở bầu không khí trong lành.
Công viên vốn được coi là nơi có không khí trong lành thì nay cũng mờ đi vì ô nhiễm.
Thay vì tập thể dục vào sáng sớm.
Mọi người bắt đầu chuyển qua tập thể dục vào buổi trưa, khi mà mức độ ô nhiễm đỡ hơn.
Chị Loan cũng tranh thủ buổi trưa cho con ra ngoài công viên vận động.
Dù vẫn biết là mức độ ô nhiễm ở nơi mình sinh sống khá cao.
Nhưng chị vẫn cố gắng cho con ra ngoài trời hoạt động tầm 10 phút để đỡ bí bách khi ở nhà quá lâu.
Chị chọn thời điểm buổi trưa và đeo khẩu trang chống bụi cho con kỹ càng để tránh ô nhiễm.
Mình thấy khoảng 2-3 hôm nay thì cái sương mù nó dày đặc hơn đấy. Thế cho nên là cũng.
Cũng rất là lo ngại về cái vấn đề ô nhiễm.
Bởi vì là các bé thì ở nhà mãi cũng rất là lo lắng.
Nên là cũng phải đến khoảng trưa trưa này mới dám cho các bé ra ngoài một tí.
Mình là mình thấy ảnh hưởng rõ rệt luôn, bởi vì là các bé là cũng có cái dấu hiệu của việc là hơi hơi hơi hơi ngạt mũi ạ.
Chất lượng không khí tại các khu đô thị lớn như Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh những ngày qua.
Bị ô nhiễm do hoạt động giao thông tăng lên những ngày đầu năm mới.
Thêm vào đó.
Thời tiết có sương mù, âm u khiến các chất ô nhiễm bám vào nhưng không khuếch tán được.
Mà bay ở tầng thấp, gây nên hiện tượng trời mù cả ngày.
Với chất lượng không khí như hiện nay.
Người bình thường, đặc biệt là người già và trẻ nhỏ, bắt đầu có các ảnh hưởng tới sức khỏe.
Vì vậy, vào khung giờ sáng sớm và chiều tối.
Người dân không nên ra ngoài tập thể dục, nhất là người già và trẻ em.
Con chị Hà mới 1 tuổi, không gian chơi của bé chỉ quanh quẩn ở trong nhà ra đến ngoài sân.
Dịch bệnh căng thẳng cùng với ô nhiễm không khí ở mức cao khiến chị không dám cho con nhỏ ra khỏi nhà.
Có những ngày, chỉ số ô nhiễm không khí tăng cao khiến con chị xuất hiện tình trạng ho.
mấy hôm nay thì mình thấy là ra ngoài thì rất là bụi và mình thì có con nhỏ cho nên là mình cũng hạn chế cho con ra ngoài
tuy là nhà mình vườn có nhiều cây xanh nhưng mà mình thấy là ra ngoài thì rất là bụi và mình thì có con nhỏ cho nên là mình cũng hạn chế cho con ra ngoài
tuy là nhà mình vườn có nhiều cây xanh nhưng mà mình thấy là ra ngoài thì rất là bụi và mình thì có con nhỏ cho nên là mình cũng hạn chế cho con ra ngoài
Có những cái lúc mà thời tiết thay đổi hoặc là những cái lúc mà bụi quá nhiều hoặc là thì con sẽ thường là con hay bị hắt hơi, bị ho.
Thì là mình lại phải dùng nước muối nhỏ mũi cho con.
Để cải thiện chất lượng không khí ở nhà, hầu như chị Hà chỉ cho con chơi ở trong phòng và bật máy lọc không khí gần như cả ngày.

Dụng máy liên tục nên việc vệ sinh máy lọc không khí chị cũng phải làm thường xuyên.
Những lớp bụi bám trên tấm lọc chính là minh chứng rõ nhất cho mức độ ô nhiễm không khí mà mắt thường khó nhìn thấy được.

Mua một cái máy lọc không khí để cho giảm bớt bụi, để cho con đỡ bị ho và là những vấn đề về đường hô hấp.
Mình mở máy liên tục thì cảm thấy là không khí nó cũng đỡ, cảm giác nó cũng trong lành hơn.
Và cái máy thì mình cũng vệ sinh thường xuyên và nó rất là bụi.
Và cái không khí bên ngoài mặc dù mình đóng hết cửa rồi nhưng rất là bụi.
Và mình phải mở liên tục 24 trên 24 thì cảm giác ở trong nhà nó mới thoáng hơn và con nó cũng dễ chịu.
Đứng trước tình trạng ô nhiễm không khí như hiện nay, không chỉ sử dụng máy lọc không khí.
Nhiều gia đình bắt đầu trồng cây xanh trong nhà, trên sân thượng, với hy vọng lọc sạch không khí, hạn chế bụi bẩn.
Gia đình anh Toàn cũng bắt đầu trồng những mầm xanh đầu tiên ở trên sân thượng nhà mình từ năm 2021.
Nhận thấy môi trường sống bị ô nhiễm, anh Toàn đã quyết tâm cải tạo một không gian sống xanh với đủ các loại rau củ quả.
Vừa là nguồn thực phẩm sạch cho gia đình, vừa đem lại nguồn không khí trong lành.
Do thời gian này là dịch bệnh rất là, như các bạn đã biết, rất là khủng khiếp ấy.
Với lại không khí, chất lượng không khí ở Hà Nội rất là.
Rất là nặng ấy, nên là mình mới có một cái giải pháp, đó là mình đã tự lên ý tưởng, tự làm, tự trồng các loại rau mà các bạn đang thấy.
Mình muốn cái không gian nhà mình được cung cấp tất cả rau sạch, tất cả rác thải mà gia đình mình thải ra.
Thì sẽ không phải vứt đi ra ngoài nữa mà sẽ dùng chính nó để ủ, nó vừa tiết kiệm cho bản thân mình không phải mua phân bón.
Hai là vừa giảm thiểu cái rác thải mà ra môi trường.
Từ khi có vườn cây xanh trên sân thượng.
Các con anh Toàn có thêm không gian xanh để vui chơi.
Cả gia đình thường xuyên lên sân thượng để sinh hoạt và ăn uống.
Anh Toàn hướng dẫn các con chăm sóc, tưới cây.
Đây là cách anh khơi gợi tình yêu với môi trường, giúp các con sống hòa hợp với thiên nhiên, cây cỏ.
Thật ra nó chưa cần tuyệt vời luôn.
Các cháu có cái không gian, có cái trải nghiệm khi mà lên trên đây trồng cây cùng với bố.
Tưới rau và thu hoạch rau là nó tạo cho cái không gian nhà mình nó rất là xanh.
Chất lượng không khí ở nhà mình nó được cải thiện rất là nhiều.
Và quan trọng hơn đó là chất lượng bữa ăn của gia đình mình.
Theo Ngân hàng Thế giới, nồng độ bụi PM 2.5 tại Hà Nội.
Được dự báo vẫn sẽ tiếp tục tăng từ nay cho đến năm 2025.
Với lượng phương tiện giao thông gia tăng nhanh chóng, mật độ xây dựng cao tại nhiều khu vực.
Thời tiết diễn biến phức tạp đã khiến cho mức độ ô nhiễm không khí tại các khu đô thị lớn đang ở mức báo động.
Điều này đòi hỏi các cơ quan chức năng phải có những giải.
Pháp quyết liệt hơn, cùng với sự vào cuộc tích cực của người dân để cải thiện chất lượng không khí.
Theo cái khuyến cáo của ví dụ như Tổ chức Y tế Thế giới.
Hay là của các cái cơ quan quản lý thì chúng ta nên hạn chế.
Việc đi ra ngoài đường để hạn chế cái phơi nhiễm.
Và ở trong nhà như thế thì ngoài cái việc là đóng cửa thì chúng ta cũng nếu mà có điều kiện.
Thì chúng ta cũng nên là có những cái máy.
Bây giờ thì máy để người ta hút những cái lọc những không khí như thế.
Thì chúng tôi cũng ký một số những cái máy lọc tốt.
Thì đã chứng tỏ đấy là làm cho cái việc tức là cái chất lượng không khí ở trong nhà nó tốt lên.
Ô nhiễm không khí chính là mối đe dọa lớn nhất về môi trường đối với sức khỏe con người.
Và cũng là một trong những nguyên nhân chính gây tử vong, bệnh tật trên toàn cầu.
Hiểu rõ những tác động của ô nhiễm không khí tới sức khỏe con người.
Đặc biệt trong bối cảnh dịch COVID-19.
Mỗi người dân cần có ý thức cải thiện chất lượng không khí để bảo vệ chính mình và mọi người xung quanh.
Không nên ra ngoài khi tình hình ô nhiễm không khí ở nơi bạn sống ở mức cao.
Việc ở ngoài trời vào những thời điểm này.
Có thể làm tăng nguy cơ bệnh phổi, đau tim, bệnh hen và các vấn đề sức khỏe khác.
Lắp thiết bị lọc không khí trong nhà để ngăn không khí ô nhiễm.
Thay lưới lọc 3 đến 6 tháng một lần theo khuyến cáo của nhà sản xuất.
Tránh hút thuốc lá hoặc tới những nơi có đông người hút thuốc lá.
Khói thuốc lá là một nguồn gây ô nhiễm không khí.
Thay thế việc đun nấu bếp củi bằng bếp ga.
Chất lượng không khí trong nhà sẽ được cải thiện và giảm thải khói bụi ra ngoài trời.
Đeo khẩu trang bảo vệ khi ra ngoài.
Khẩu trang giấy N95 được khuyên dùng để đảm bảo che kín quanh mặt.
Và những loại khẩu trang này sẽ lọc 95% bụi trong.

nhạc đầu s